Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 300 tàu cá của ngư dân phải thực hiện lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Tuy nhiên, cũng như nhiều địa phương khác ở miền Trung, ngư dân Quảng Trị đang gặp khó khăn trong việc lắp đặt hệ thống thiết bị này.
Theo thống kê, đến nay toàn tỉnh mới chỉ có khoảng một nửa số tàu cá thực hiện lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Toàn tổ đội tàu thuyền khu phố 2 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh có 16 tàu đánh bắt xa bờ.
Cả 16 tàu đều được lắp đặt hệ thống giám sát hành trình. Tuy nhiên, việc.
Thêm thiết bị mới gây ra không ít khó khăn cho bà con ngư dân.
đối với tàu có chiều dài hơn mười năm mét nhưng công suất dưới chín mươi cv không thể đánh bắt vùng khơi xa
Tàu có chiều dài hơn 15 mét nhưng công suất dưới 90 cv, không thể đánh bắt vùng khơi xa.
Tàu phải có giám sát hành trình nên ngư dân buộc phải cải hoán tàu, thuyền hoặc thay đổi ngư lưới cụ để đánh bắt cho phù hợp.
Kiến nghị đó là làm sao đó chúng ta có một chính sách hỗ trợ có thể giảm cái lãi suất để cho bà con, một là có thể cải hoán lại cái tàu thuyền.
Hai là nâng cấp ngư lưới cụ để đảm bảo theo quy định.
Và đối với nhà mạng thì chúng tôi kiến nghị nhà mạng làm sao đó có thể là trong giảm được cái chi phí trong cái thuê bao giám sát.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 2.300 tàu thuyền.
Trong đó loại có công suất hơn 90 CV là 300 chiếc.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị chỉ có 50% tàu cá lắp đặt hệ thống thiết bị giám sát hành trình.
Kêu gọi tuyên truyền và huy động cái nguồn lực, kể cả sử dụng các cái vốn vay, khuyến khích các cái ngân hàng.
Rồi kêu gọi là người dân phải là tự lực, tự cường, trang cấp thêm các cái máy móc thiết bị hành trình.
Và nâng cấp cải hoán các cái tàu thuyền từ đánh bắt gần bờ ra trung bờ và trung bờ ra xa bờ.
Để khai thác thủy sản một cách nó bền vững.
Đối với tỉnh Quảng Trị, phát triển nghề cá được xem là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Để thúc đẩy kinh tế biển và khai thác tiềm năng lợi thế.
Đồng hành, hỗ trợ bà con ngư dân trong việc vươn khơi đánh bắt là nhu cầu cấp thiết.
Đặc biệt là tháo gỡ khó khăn trong việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình đối với tàu cá như hiện nay.